Các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế thì vẫn có nắng nóng nhưng cường độ đã có dấu hiệu suy giảm.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai tại đây là từ 32 đến 35 độ, chỉ còn một vài nơi cao hơn đôi chút.
Phần còn lại từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận, mức nhiệt cũng không quá cao.
Trưa chiều mai ở ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ, thời tiết khá mát mẻ và dễ chịu.
Đến với vùng cao của Tây Nguyên và Nam Bộ, về chiều tối nay tại đây có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông thì người dân cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật.
Mạnh có thể xảy ra.
Sang ngày mai thì hai khu vực này vẫn còn nắng nhiều với nền nhiệt độ giữa trưa và đầu giờ chiều.
Tại cả hai khu vực đều đạt ở ngưỡng là từ 32 đến 35 độ, có nơi còn vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Đến với thông tin trên biển, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa phổ biến không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió nam đến đông nam ở mức cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là từ 25 đến 32 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa trên 10 km.
Giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió nhẹ, nhiệt độ là từ 26 đến 33 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, đêm và sáng nhiều mây, không mưa, ngày nắng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 25 đến 33 độ.